Dự hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2020 của Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Ghi nhận các nhiệm vụ theo kế hoạch chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt đã hoàn thành đúng tiến độ với chất lượng cao tất cả các nhiệm vụ được Bộ Chính trị, Ban Bí thư giao.
Đồng chí đề nghị từ nay đến cuối năm, Ban Kinh tế Trung ương cần đổi mới và nâng cao hiệu quả công tác giám sát. Đồng chí Nguyễn Văn Tình nhấn mạnh, trong điều kiện công tác
Thực hiện nghị quyết, chủ trương, đường lối của Đảng về kinh tế xã hội, tăng cường công tác tuyên truyền. Chế và ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, Ban Kinh tế Trung ương đã thực hiện tốt các nhiệm vụ theo kế hoạch.
Phổ biến các chủ trương, đường lối của Đảng về kinh tế, tích cực phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các cơ quan liên quan.
Đội ngũ các chuyên gia, nhà khoa học, cộng tác viên để huy động tốt nhất kinh nghiệm và nguồn trí tuệ, chất xám trong nước và quốc tế.
Góp phần phát huy vai trò của Ban Kinh tế Trung ương trong tham mưu hoạch định chiến lược các chủ trương.
Chính sách lớn về kinh tế xã hội của đất nước.